Tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam và Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức họp báo Giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ ba năm 2018.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng chủ trì họp báo. Giải Búa Liềm Vàng được trao tặng cho các tác phẩm báo chí xuất.
đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban chỉ đạo giải búa liềm vàng chủ trì họp báo
đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban chủ trì họp báo
đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban chỉ đạo giải búa liềm vàng chủ trì họp báo

đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban chủ trì họp báo
đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban chủ trì họp báo